Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh của luật sư, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Hữu Thọ, mùng 10 tháng 7 năm 1910, mùng 10 tháng 7 năm 2000.
Buổi lễ đã ôn lại thân thế sự nghiệp cuộc đời cách mạng của luật sư, Chủ tịch Nguyễn Hữu Thọ và sự kiện quân dân Phú Yên ba lần giải thoát ông khỏi gọng kìm quản thúc của địch.
Luật sư Chủ tịch Nguyễn Hữu Thọ bí danh là Ba Nghĩa, sinh ngày 10 tháng 7 năm 1910 tại xã Long Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Ông là một trí thức yêu nước tiêu biểu, một nhà hoạt động chính trị, nhà lãnh đạo xuất sắc của nhà nước và mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với luật sư Nguyễn Hữu Thọ, mảnh đất con người Phú Yên đã để lại nhiều tình cảm sâu đậm và ông đã coi Phú Yên là quê hương thứ hai của mình.